Những năm trở lại đây, bên cạnh những mặt hàng điện tử, thiết bị máy móc, đồ gia dụng, nông sản thực phẩm cũng đang trở thành mặt hàng chủ lực chiếm tỷ lệ lớn trong kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Hàn Quốc.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc trong năm 2017 đạt 61,8 tỷ đô la Mỹ, trong đó xuất khẩu đạt 15 tỷ đô la Mỹ, tăng 31,1%, 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Nhập khẩu đạt 46,8 tỷ usd, tăng 45,5%, tương đương với 14,6 tỷ usd.
Trong đó, riêng mặt hàng nông sản, thực phẩm, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Hàn Quốc lớn gần gấp 3 lần kim ngạch xuất khẩu nông sản của Hàn Quốc sang Việt Nam.
Mặt hàng Việt Nam được có thế mạnh khi xuất sang Hàn Quốc đó là các mặt hàng thủy sản như là tôm, cá tra, cá ba sa và các mặt hàng rau củ quả. Hiện tại Việt Nam được phép cấp xuất khẩu 5 loại hoa quả tươi, đó là dừa, dứa, thanh long, xoài và chuối. 한국에서는 이제 오프라인.
Việt Nam là nước có nhiều tiềm năng xuất khẩu nhóm hàng nông lâm thủy sản, không chỉ nhiều sản phẩm của Hàn Quốc được người tiêu dùng Việt Nam biết đến mà rất nhiều sản phẩm nông thủy sản của Việt Nam cũng đang chiếm thị phần lớn tại thị trường chúng tôi. 있다 보니까 이걸 접촉할 수 있는 환경이 안 돼, 조성이 안 된 상태에 있었어요. 근데 지금 이제 한국의 전체적으로 온라인으로 쇼핑 패턴이 많이 바뀌다 보니까 접촉할 수 있는 기회가 많아진.
Nhận định về triển vọng hợp tác trong tương lai, ông Kim Dae Jung cho rằng.
Trong khi Việt Nam là quốc gia có điều kiện tự nhiên để sản xuất đa dạng các loại nông sản tươi, thì Hàn Quốc có công nghệ chế biến nông sản tiên tiến.
Nếu hợp tác chặt chẽ, người tiêu dùng Việt Nam sẽ có cơ hội sử dụng các sản phẩm chất lượng cao, tốt cho sức khỏe, trong khi các doanh nghiệp chế biến của Hàn Quốc có được nguồn cung cấp nguyên liệu tươi.